Kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã khai mạc triển lãm chuyên đề với tên gọi Ngày độc lập mùng 2 tháng 9.
Với hơn 150 tài liệu, hiện vật được lựa chọn, triển lãm đã mang lại cho khách tham quan nhiều cảm xúc khi được sống lại những thời khắc hào hùng của dân tộc.
Triển lãm trưng bày thành hai chủ đề Sức mạnh dân tộc và Ngày độc lập mùng 2 tháng 9.
chủ đề sức mạnh dân tộc giới thiệu đến người xem những tài liệu hiện vật tài tình của đảng và lãnh tụ hồ chí minh sự đoàn kết của nhân dân ta làm nên cách mạng tháng tám thành công